Trước đó, Hà Giang giảm 455, Nghệ An giảm 424, Gia Lai giảm 173. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Đắk Lắc tăng 385, Bắc Cạn tăng 309, Phú Thọ tăng 190.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 34.682 ca một ngày.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 10.272.964 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ.
Quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 103.882 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm ghi nhận trong nước 10 265 200.
Trong đó có 8.754.290 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 526 215, Tp hcm.
Sáu trăm linh ba 128, Nghệ An 417 687, Bình Dương 381 852, Bắc Giang ba trăm.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 202.184 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 8 757 107 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy 1.237 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 920 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 124 ca, thở máy không xâm lấn 33 ca, thở máy xâm lấn 157 ca, ECMO 3 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 11 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 12 tháng 4 ghi nhận 28 ca tử vong.
Quảng Nam 3, Bắc Cạn 2, Gia Lai 2 ca trong 2 ngày.
2, Bến Tre 1, Bình Dương 1, Bình Phước 1, Đắk Lắc 1, Đồng Tháp 1, Hà Nam 1, Khánh Hòa 1, Lâm Đồng 1, Phú Yên 1, Quảng Bình 1, Tây Ninh 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 25 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.858 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.
Mới đây, Sở Y tế tp Hcm cho biết, hàng tuần Sở sẽ tổ chức các buổi trao đổi và lắng nghe ý kiến đóng góp của những người từng nằm viện hoặc chăm sóc người thân ở các bệnh viện.
Ghi nhận những ý kiến góp ý của người dân về cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe của các bệnh viện.
Theo Sở Y tế tp Hcm, hoạt động đối thoại lắng nghe người dân sẽ lần lượt được tổ chức luân phiên ở tất cả bệnh viện trực thuộc Sở Y tế thành phố.
Bên cạnh hoạt động này, các hoạt động khảo sát ý kiến về mức độ hài lòng của bệnh nhân trước đây như phát phiếu, các kiosk được đặt tại bệnh viện vẫn được duy trì thường xuyên.
Sở Y tế đề nghị lãnh đạo các bệnh viện được chọn trong buổi trao đổi, lắng nghe và ghi nhận những góp ý của bệnh nhân để chủ động điều chỉnh kịp thời.
Từ đó nâng cao chất lượng các dịch vụ mà bệnh viện cung cấp và tạo sự hài lòng cho người bệnh.
Trước đó, ngày 8 tháng 4, Sở Y tế Tp hcm đã tổ chức gặp gỡ trực tuyến lần đầu để trao đổi, lắng nghe và ghi nhận những góp ý của bệnh nhân sau thời gian nằm viện.
Có 5 bệnh viện được chọn gồm Bệnh viện Nhân dân Gia Định, Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Bình Dân, Bệnh viện Hùng Vương và Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Những người được phỏng vấn là bệnh nhân hoặc thân nhân đã xuất viện về nhà, có thời gian nằm viện tối thiểu từ 5 ngày.
Thời gian xuất viện trong vòng 1 đến 3 tuần tính đến lúc được phỏng vấn.
Kết thúc buổi gặp gỡ trực tuyến, Sở Y tế ghi nhận nhiều nhận xét tích cực cũng như những góp ý và mong đợi của người dân.
Về nhiều phương diện khác nhau trong thời gian điều trị tại bệnh viện, giúp người bệnh có thêm nhiều thuận tiện và an tâm hơn.
Có thể nói, trực tiếp đối thoại lắng nghe bệnh nhân và người nhà là hoạt động thiết thực nhằm giúp lãnh đạo các bệnh viện có thêm nhiều thông tin.
Do người dân phản ánh sau thời gian điều trị, chăm sóc người thân tại bệnh viện.
Từ đó giúp các bệnh viện chủ động hơn trong việc triển khai các hoạt động cải tiến chất lượng phục vụ bệnh nhân.
Trước tình hình vẫn còn tồn tại nhiều vụ việc lợi dụng tâm lý người bệnh để buôn lậu, gian lận trong kinh doanh các vật tư y tế, đặc biệt là thuốc điều trị COVID-19.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã yêu cầu tăng cường thanh kiểm tra việc mua bán mặt hàng này.
Trong đó các cơ sở kinh doanh dược phải tuân thủ đầy đủ quy định của pháp luật trong mua bán thuốc nói chung và điều trị COVID-19 nói riêng.
Ủy ban dân tp Hcm vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị tiếp tục thanh tra kiểm tra, tăng cường quản lý về thuốc điều trị COVID-19.
Theo đó, Ủy ban dân thành phố giao Sở Y tế chủ trì phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông, các đơn vị liên quan.
Tăng cường tuyên truyền phổ biến, tập huấn quy định pháp luật và hướng dẫn của Bộ Y tế về mua bán sử dụng thuốc điều trị COVID-19.
Đồng thời lấy mẫu kiểm nghiệm để kiểm tra chất lượng thuốc, tăng cường thanh tra kiểm tra hoạt động mua bán thuốc điều trị COVID-19 tại các cơ sở kinh doanh dược.
Ủy ban dân thành phố cũng giao Sở Y tế, Thanh tra Sở cùng Sở Công Thương, Sở Tài chính, Công an thành phố, Phòng Cảnh sát Kinh tế, Sở Thông tin và Truyền thông.
Cục Quản lý thị trường, Ủy ban dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra nhằm phát hiện, ngăn chặn các hành vi buôn lậu.
Gian lận thương mại, hàng giả trong sản xuất kinh doanh thuốc điều trị covid mười chín.
Các hoạt động mua bán thuốc điều trị covid mười chín tại các điểm kinh doanh không được cấp phép theo quy định.
Hoặc trên các nền tảng mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến khác, các hoạt động mua bán thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các cơ sở kinh doanh dược phải tuân thủ đầy đủ quy định của pháp luật trong mua bán thuốc nói chung và điều trị COVID-19 nói riêng.
Các cơ sở này phải niêm yết giá và bán theo đúng giá thuốc đã niêm yết, kê khai, hướng dẫn đầy đủ cho người dân về sử dụng thuốc.
Thực hiện đầy đủ các yêu cầu thực hành tốt thuốc trong kinh doanh dược và các quy định khác trong kinh doanh dược.
Thưa quý vị, có lẽ việc xóa sổ toàn bộ hành vi buôn lậu, đầu cơ thuốc điều trị COVID-19 là điều không tưởng.
Song việc tp hcm tăng cường thanh tra và siết chặt hơn việc mua bán thuốc đã cho thấy nỗ lực của thành phố trong việc ngăn chặn.
Các hành vi lợi dụng dịch bệnh COVID-19 để kiếm lời, với hy vọng giảm thiểu những vụ việc tương tự có thể xảy ra trên địa bàn thành phố.
Mặc dù Việt Nam hiện tại đã hạ nhiệt COVID-19, không còn cảnh giãn cách kéo dài, phong tỏa giới hạn theo địa giới hành chính.
Song trong 3 tháng đầu năm 2022, tác động của đại dịch lên vấn đề lao động vẫn vô cùng nặng nề.
Theo thống kê, còn gần 1 triệu người bị mất việc, chưa thể trở lại vì dịch bệnh.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch Đầu tư, chỉ riêng trong 3 tháng đầu năm 2024.
Việt Nam có khoảng 16,9 triệu người từ 15 tuổi trở lên bị tác động tiêu cực của đại dịch, có 9.
900.000 người bị mất việc, 5,1 triệu người buộc phải tạm nghỉ, tạm ngừng sản xuất kinh doanh.
Triệu người bị cắt giảm giờ làm hoặc buộc phải nghỉ giãn việc.
Có khoảng 13,7 triệu lao động Việt Nam bị giảm thu nhập, chiếm 18,3% tổng số lao động.
Hai vùng kinh tế lớn nhất của Việt Nam là đồng bằng sông Hồng và Đông Nam Bộ.
Vẫn là hai vùng có tỷ lệ lao động bị ảnh hưởng nhiều so với vùng khác.
Số lao động ở hai vùng này cho biết công việc của họ bị ảnh hưởng do đại dịch chiếm lần lượt là 25,7% và 23.
Cao hơn đáng kể so với con số này ở vùng trung du miền núi phía Bắc và Tây Nguyên, tương ứng là 18,8% và 14,4%.
Thành thị vẫn là khu vực có số lao động chịu thiệt hại nhiều hơn nông thôn.
Có 25,8% lao động trong khu vực thành thị bị ảnh hưởng tiêu cực, trong đó có tỷ lệ này ở nông thôn là 20,5.
Đa phần những người có công việc bị tác động xấu bởi đại dịch COVID-19.
Trong thời gian qua, có độ tuổi khá trẻ, từ 25 đến 54 tuổi, chiếm 73.
Tuy nhiên, điều đáng mừng là lực lượng lao động được phục hồi nhanh chóng bất chấp bối cảnh đại dịch phức tạp.
Số ca mới tăng nhanh từng ngày.
Cụ thể, theo Tổng cục Thống kê, lực lượng lao động từ 15 tuổi trở lên trong quý 1 năm 2022 là 51,2 triệu người.
Tăng hơn 0,4 triệu người so với quý trước và tăng 0,2 triệu người so với cùng kỳ năm trước.
So với quý trước, lực lượng lao động ở cả hai khu vực.
Nông thôn và thành thị đều tăng khoảng 0,2 triệu.
Lao động là nam giới tăng nhiều hơn so với lực lượng lao động nữ giới.
Triệu lao động nam giới so với gần 0,2 triệu lao động của nữ giới.
Tỷ lệ tham gia lực lượng lao động quý 1 năm 2022 là 68,1%, tăng 0,4 điểm phần trăm so với quý trước.
Đông Nam Bộ là vùng tăng mạnh nhất với 2,1 điểm phần trăm.
Tiếp theo đó là đồng bằng sông Cửu Long với 0,9%.
Theo Tổng cục Thống kê, nhờ có nghị quyết số 68.
Nghị quyết số 126 của Chính phủ triển khai kịp thời đã hỗ trợ người sử dụng lao động.
Vay vốn trả lương cho người lao động. Hỗ trợ tích cực cho doanh nghiệp giảm bớt khó khăn.
Góp phần phục hồi sản xuất kinh doanh cho người sử dụng lao động.
Đảm bảo phục hồi duy trì việc làm cho người lao động.
Hiện nay các doanh nghiệp đang bước vào giai đoạn phục hồi sản xuất kinh doanh.
Các cấp các ngành đang tập trung triển khai các chính sách hỗ trợ theo nghị quyết số 11.
Ngày 30 tháng 1 năm 2022 của Chính phủ về chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó bao gồm các giải pháp cụ thể như hỗ trợ người lao động quay trở lại thị trường lao động.
Người lao động đang làm việc tại doanh nghiệp.
Bước tiến hóa tiếp theo của virus corona đang là một trong những chủ đề.
Được giới khoa học cẩn trọng theo dõi.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết đang theo dõi hai biến thể phụ mới của biến thể Omicron.
Là BA4 và BA5 hiện đã được ghi nhận tại Nam Phi, Đan Mạch, Botswana, vùng Scotland và vùng England.
Y tế Thế giới WHO ngày 11 tháng 4 thông báo cơ quan này đang theo dõi một số ca nhiễm.
Hai biến thể phụ mới của biến thể Omicron có khả năng lây lan nhanh.
Để xem các biến thể phụ này có dễ lây lan hay nguy hiểm hơn hay không.
Cụ thể, WHO đã bổ sung BA.4 và BA.5, biến thể cùng lứa với biến thể phụ gốc BA.1 của Omicron.
Vào danh sách các biến thể cần theo dõi.
WHO đã theo dõi biến thể phụ BA.1 và BA.2 hiện chiếm chủ đạo số ca mắc mới COVID-19 trên toàn cầu.
Cũng như biến thể phụ BA.1.1 và BA.3.
WHO cho biết đã bắt đầu theo dõi các biến thể phụ này bởi những đột biến mới này cần được nghiên cứu sâu hơn.
Để hiểu về tác động của chúng đối với khả năng trốn hệ miễn dịch.
Tất cả các loài virus thay đổi theo thời gian, tuy nhiên chỉ có một biến thể tác động tới khả năng lây lan.
Hoặc lẩn trốn được khả năng miễn dịch có được nhờ tiêm phòng hoặc sau khi mắc bệnh.
Hay mức độ nghiêm trọng của bệnh do các biến thể phụ này gây ra.
Ví dụ biến thể phụ BA.2 của Omicron, còn gọi là biến thể Omicron tàng.
Hình hiện gây ra gần 94% số ca mắc được giải trình tự gen.
Biến thể này dễ lây lan hơn so với các biến thể phụ khác.
Song các bằng chứng cho hay đến nay cho thấy BA.2 không có khả năng làm bệnh trở nặng.
Theo WHO, chỉ có một số ca nhiễm biến thể phụ BA.4 và BA.
cho cơ sở dữ liệu toàn cầu reset của who

An ninh Y tế Anh tuần trước cho biết biến thể vụ BA.2 đã được phát hiện.
Ở Nam Phi, Đan Mạch.
cơ quan an ninh y tế anh tuần trước cho biết biến thể phụ ba hai đã được phát hiện
England từ ngày 10 tháng 1 đến ngày 30 tháng 3.
Trong khi đó, toàn bộ các ca nhiễm biến thể phụ BA.5 được phát hiện ở Nam Phi cho tới tuần trước.
Bộ Y tế Botswana ngày 11 tháng 4 thông báo nước này đã phát hiện 4 ca nhiễm biến thể phụ BA.4 và BA.5.
Ở những người từ 30 đến 50 tuổi và đã tiêm phòng đầy đủ, có các biểu hiện triệu chứng thể nhẹ.
Ngay sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo theo dõi một số ca nhiễm hai biến thể phụ mới.
Của biến thể Omicron là BA4 và BA5, đại diện Cục Y tế Dự phòng cho biết Việt Nam chưa ghi nhận biến thể này.
Bên cạnh đó, biến chủng XE cũng được xác nhận là chưa xuất hiện tại Việt Nam.
Tại Việt Nam, đại diện Cục Y tế Dự phòng cho biết, trong các báo cáo giải trình tự gen virus.
Gây COVID-19 gần đây, có đến 97-98% số mắc nhiễm chủng BA.2.
số còn lại là chín mươi tám
Chủng Delta, BA.1, BA2.1, BA2.2, ngoài ra chưa ghi nhận các biến thể khác.
Theo đánh giá của vị đại diện này, BA.2 là biến thể có tốc độ lây lan nhất, nhanh hơn Omicron thông thường khoảng 10.
Các chủng khác, qua theo dõi thông tin trên thế giới, vị này cho rằng khác biệt chưa nhiều.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quỳnh Mai, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cũng xác nhận rằng.
Việt Nam chưa ghi nhận ca nhiễm XE, biến chủng được cho là có khả năng lây lan nhanh hơn cả dòng phụ BA.2 của Omicron.
Bà Mai cho hay, các đơn vị y tế trên cả nước đang được yêu cầu tiếp tục giải trình tự gen để phát hiện biến chủng mới sớm nhất.
Theo đánh giá chung, hiện đã có xu hướng giảm rõ rệt về số mắc COVID-19 mới, số tử vong, số nhập viện và chuyển nặng.
Tại Việt Nam cho đến nay đã ghi nhận các chủng Vũ Hán, Alpha, Delta, Omicron.
Từ cuối tháng 2.
Chủng Omicron BA.2 chiếm ưu thế rõ rệt cho đến nay.
Trước đó, ngày 29 tháng 3, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đưa ra báo cáo và một số phát hiện sơ bộ về biến chủng XE.
Theo WHO, việc xác định nguy cơ lây lan của XE ngày càng trở nên khó khăn bởi hàng loạt quốc gia bỏ xét nghiệm SARS-CoV-2.
Dữ liệu ngày càng ít ỏi, chậm và kém mạnh mẽ.
Cơ quan Y tế Thế giới nhấn mạnh điều này ngăn cản khả năng theo dõi virus đang ở đâu, lây lan và phát hiện thế nào.
WHO khẳng định các thông tin giải trình tự gen từ xét nghiệm vẫn rất quan trọng để chấm dứt giai đoạn cấp tính của đại dịch.
Hiện tại chúng ta có thể tạm yên tâm về mức độ an toàn của Việt Nam trước các biến thể mới.
Song vẫn cần nắm bắt thông tin kịp thời về chúng để sẵn sàng đối phó khi trường hợp xấu xảy ra.
Các đơn vị y tế cũng đang theo dõi sát tiến trình của các biến thể này nhằm đảm bảo Việt Nam không bị động trước diễn biến mới của COVID-19.
Chúng tôi xin được chuyển sang các tin tức về dịch bệnh ngày càng leo thang tại Thượng Hải nói riêng và Trung Quốc nói chung.
Thưa quý vị, mới đây thành phố Thượng Hải đã ghi nhận sự cố người âm tính với nCoV nhưng vẫn phải đi cách ly, khiến nhiều người dân cảm thấy hoang mang.
Sự cố này làm dấy lên lo ngại báo cáo sai ca nhiễm và giới chức Thượng Hải đang tiến hành điều tra.
Theo đoạn ghi âm dài 19 phút được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội Trung Quốc từ ngày 10 tháng 4.
Cặp vợ chồng ở Thượng Hải tranh cãi gay gắt với một cảnh sát về kết quả xét nghiệm nCoV của họ.
Kết quả xét nghiệm PCR mới nhất của cặp vợ chồng trên nền tảng chống dịch chính thức của chính phủ cho thấy họ âm tính.
Tuy nhiên, một cảnh sát đến nhà khẳng định họ dương tính và không đưa ra bất kỳ bằng chứng nào và họ bị buộc đưa đến một bệnh viện dã chiến.
Con gái của họ cũng được thông báo có kết quả xét nghiệm dương tính và bị đưa đi.
Tuy nhiên, đây thực chất là sai sót của phía xét nghiệm.
Trong đoạn ghi âm, cặp vợ chồng yêu cầu được xét nghiệm một lần nữa để xác nhận kết quả, song bị từ chối.
Cảnh sát nói, tôi bảo hai người dương tính thì chính là dương tính.
Đoạn ghi âm nhanh chóng gây phẫn nộ trên mạng xã hội.
Văn phòng thông tin của chính quyền Thượng Hải hôm 11 tháng 4 cho biết, chính quyền phố Đông, nơi xảy ra sự việc, đã mở cuộc điều tra.
Thượng Hải đã tiến hành xét nghiệm hàng loạt đối với toàn bộ dân số bằng cả xét nghiệm PCR và xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Đồng thời gấp rút xây dựng các cơ sở để cách ly ca nhiễm trong bối cảnh thành phố nỗ lực kiềm chế đợt bùng phát do biến chủng Omicron.
Đây cũng là đợt bùng phát tồi tệ nhất kể từ sau Vũ Hán hơn 2 năm trước.
Thượng Hải hôm 10 tháng 4 báo cáo thêm 26.087 ca nhiễm, nâng tổng số ca nhiễm từ ngày 1 tháng 3 lên hơn 200.000 và chưa có ca tử vong nào.
Những người triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng chiếm hơn 95% tổng số ca được đưa đến các cơ sở cách ly dã chiến.
Trong khi người có triệu chứng nghiêm trọng.
Trẻ nhỏ, phụ nữ có thai và người cao tuổi được đưa đến các bệnh viện.
Tuy nhiên, nhiều người đang đặt câu hỏi về độ chính xác kết quả xét nghiệm sau khi ngày càng nhiều trường hợp không thống nhất giữa kết quả họ nhận được.
Trên ứng dụng chính thức và những gì nhân viên phòng chống dịch thông báo cho họ.
Bên cạnh đó, ngày càng nhiều người không muốn đến cơ sở cách ly sau các video về điều kiện tồi tàn và quản lý yếu kém liên tục được chia sẻ trên mạng xã hội.
Chính quyền quận Phố Đông hôm 2 tháng 4 cho biết đang điều tra trường hợp một người đàn ông nói rằng bố của mình nhận.
Kết quả xét nghiệm PCR âm tính, nhưng nhân viên phòng chống dịch khẳng định kết quả là dương tính.
Zhu Weiping, quan chức Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh quận, nói với người đàn ông qua điện thoại rằng thông tin sai lệch giữa các bộ phận khác nhau đã gây ra sự nhầm lẫn.
Theo đoạn ghi âm được người đàn ông này chia sẻ trên WeChat.
Quan chức này khuyên nếu xe cấp cứu được cử đến để đưa cha của anh đi, hãy yêu cầu họ cung cấp bằng chứng kết quả dương tính.
Hầu như họ không có đâu. Nhiều người hoan nghênh bà vì lời khuyên thẳng thắn này.
Sự bùng phát COVID-19 tại Thượng Hải đã khiến thành phố này phải tiến hành nhiều công tác kiểm soát và phòng chống dịch bệnh trong thời gian gấp gáp với quy mô lớn.
Có lẽ đó là lý do cho sự cố nghiêm trọng trên.
Song nó cũng cho thấy sự bối rối và thiếu sót của chính quyền thành phố khi phải đối diện với làn sóng COVID-19 lớn chưa từng có.
Trước làn sóng COVID-19 nghiêm trọng khiến Thượng Hải liên tục ghi nhận số ca mắc mới kỷ lục.
Mỹ yêu cầu toàn bộ nhân viên ngoại giao không thiết yếu cùng gia đình mau chóng rời tổng lãnh sự quán ở thành phố này.
Bộ Ngoại giao Mỹ ra quyết định do đợt bùng phát COVID-19 đang diễn ra và tác động của các hạn chế liên quan đến thực hiện biện pháp y tế công cộng.
Người phát ngôn Đại sứ quán Mỹ tại Trung Quốc mới cho biết trong một thông cáo.
Các nhà ngoại giao Mỹ đã nêu mối quan ngại về sự an toàn và phúc lợi của công dân Mỹ với giới chức Trung Quốc.
Thông cáo có đoạn viết, Tổng lãnh sự quán vẫn đóng cửa do các biện pháp kiểm soát COVID-19 của địa phương.
Nhưng nhân viên vẫn làm việc và tiếp tục cung cấp các dịch vụ khẩn cấp cho công dân Mỹ có nhu cầu.
Bộ Ngoại giao Mỹ cũng khuyến cáo công dân không đến các khu vực đang bùng phát dịch ở Trung Quốc như Thượng Hải, Cát Lâm và đặc khu hành chính Hồng Kông.
Thông cáo cho hay, cách tiếp cận không COVID-19 của Trung Quốc ảnh hưởng nghiêm trọng việc đi lại và tiếp cận dịch vụ công.
Tất cả khách đến sẽ phải cách ly tại một địa điểm do chính phủ chỉ định trong tối thiểu 14 ngày khi đến nơi.
Tuần trước, Đại sứ quán Mỹ cho phép nhân viên không thiết yếu rời lãnh sự quán ở Thượng Hải trên tinh thần tự nguyện do ca nhiễm gia tăng.
Đồng thời cảnh báo công dân Mỹ.
Tại Trung Quốc rằng họ có thể phải đối mặt việc thực thi tùy tiện các hạn chế chống dịch.
Hôm 9 tháng 4, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ra tuyên bố bày tỏ rất không hài lòng và kiên quyết phản đối những cáo buộc vô căn cứ của Mỹ về chính sách kiểm soát dịch bệnh của Trung Quốc.
Chung Nam Sơn, chuyên gia hàng đầu Trung Quốc về bệnh hô hấp, nhận định biện pháp chống dịch ở Thượng Hải chưa đầy đủ và thành phố không hiểu rõ về đặc điểm lây truyền của biến chủng Omicron.
Phó thị trưởng Thượng Hải Tôn Minh cũng thừa nhận biện pháp chống dịch ở thành phố còn thiếu sót.
Và cần được cải thiện, song khẳng định lực lượng tuyến đầu vẫn rất nỗ lực.
Phong tỏa nghiêm ngặt, xét nghiệm hàng loạt là một phần trọng tâm của chiến lược không Covid mà Trung Quốc theo đuổi.
Nhưng ngay cả khi áp dụng biện pháp cứng rắn, việc ngăn chặn Omicron lây lan ngày càng trở nên khó khăn.
Tuy nhiên, giới chức Trung Quốc đang đẩy mạnh thực hiện chiến lược này.
Chuyên gia Chung Nam Sơn nói Trung Quốc sẽ dần nới lỏng hạn chế theo chiến lược tiếp cận không Covid linh hoạt, nhưng không thể bỏ hoàn toàn các hạn chế.
ông khẳng định vấn đề quan trọng trong trung quốc
Trọng trong chống dịch là giảm thiểu sự lây lan và hạn chế số ca tử vong.
Ông Trung cũng cảnh báo sẽ có nhiều ca tử vong nếu Omicron bùng phát diện rộng.
Chuyên gia này nhấn mạnh mở cửa hoàn toàn không áp dụng cho Trung Quốc vì nó sẽ làm tăng số người chết.
Sự gia tăng ngày càng mạnh mẽ số F0 ở Thượng Hải và những bất cập phát sinh từ chiến lược phòng chống dịch bệnh của thành phố.
Ngày càng cho thấy sự thiếu sót và bối rối của chính quyền trước biến chủng Omicron.
Thế nhưng việc từ bỏ không Covid dường như cũng tiềm ẩn nguy cơ đáng lo ngại.
Đến Trung Quốc và nước này không còn cách nào khác là phải duy trì chiến lược này.
Song có lẽ vẫn có thể biến chuyển nó một cách linh hoạt hơn.
Vâng, cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước và quốc tế trong các bản tin hàng ngày.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại